Đánh người, gây thương tích rồi cướp tài sản.
Y Phiêu Nie, 18 tuổi, trú tại xã Gia Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột tiến hành khởi tố, bắt tạm giam.
Theo điều tra ban đầu vào khoảng 21 h 30 phút ngày 27 tháng 3.
Sau khi ăn nhậu say, Yfio đã rủ hai người bạn đến xã Ya Cao, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tìm đánh một người có mâu thuẫn từ trước.
Sau khi chuẩn bị hung khí, các đối tượng điều khiển xe máy.
Đến khu du lịch sinh thái Hoàng Nam ở xã Ya Cao.
Phát hiện hai thiếu niên đang dựng xe máy gần đó.
Y Phiêu dùng gậy ba khúc đánh nhiều cái trúng vào người một thiếu niên.
Gây thương tích rồi cướp xe máy của nạn nhân rồi bỏ đi.
Sau khi tiếp nhận tin báo của bị hại, công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Phối hợp với công an xã Ya Cao nhanh chóng vào cuộc xác minh điều tra.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, đến ngày 29 tháng 3.
Nhóm đối tượng này đã bị lực lượng công an bắt đưa về trụ sở làm việc.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đang làm rõ hành vi của hai đối tượng đi cùng với Y Phiêu.